Thưa quý vị, lạm dụng rượu bia trong thời gian dài rất dễ dẫn đến ảo giác không làm chủ được hành vi.
Không ít vụ việc gây rối trật tự công cộng, tai nạn giao thông, vi phạm pháp luật đều bắt nguồn từ ma men dẫn đến loạn thần.
Đó là lý do 2 năm trước đây, Công an huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình đã khởi xướng mô hình có tên là.
Quản lý giáo dục, giúp đỡ, phòng ngừa người mắc bệnh tâm thần gây mất an ninh trật tự.
Qua thực tế 2 năm, mô hình này đã cho thấy những hiệu quả ban đầu và được Bộ Công an chọn làm điểm để nhân rộng trên phạm vi toàn quốc.
Hàng tuần, công an xã Thạch Yên, huyện Cao Phong lại đến nhà Bùi Văn Phan để tuyên truyền, vận động anh hạn chế uống rượu. Từ.
hàng tuần công an xã thạch yên huyện cao phong lại đến nhà mùi văn phan để tuyên truyền vận động anh hạn chế uống rượu
Còn đây là cơ ngơi mà người đàn ông này đã gây dựng được sau gần 10 năm ông hạn chế uống rượu.
Nhận thức được những sai lầm của một thời, giờ đây ông đã là người chồng, người cha, người ông mẫu mực để làm gương cho con cháu. Tôi cũng bảo là đừng có.
Đây chỉ là hai trong tổng số 80 đối tượng nghiện rượu bia có biểu hiện loạn thần trên địa bàn huyện.
Tại huyện Cao Phong, tính từ năm 2010 đến 2019 đã xảy ra 5 vụ phạm tội vi phạm pháp luật đau lòng do người mắc bệnh tâm thần gây ra.
Tuy nhiên, theo Điều 21 Bộ Luật Hình sự năm 2015, người thực hiện hành vi nguy hiểm cho xã hội trong khi đang mắc bệnh tâm thần.
Một bệnh khác làm mất khả năng nhận thức hoặc khả năng điều khiển hành.
Vi của mình thì không phải chịu trách nhiệm hình sự.
Bệnh tâm thần không áp dụng được chế tài hình sự và cũng không có quy định bắt buộc phải cách ly người bệnh khỏi cộng đồng.
Điều đó đồng nghĩa với việc người mắc bệnh tâm thần sống chung với người bình thường, gây bất ổn trong nhân dân. Sẽ cử cán bộ công an.
Xã phụ trách các xóm thì về cùng với các ban ngành đoàn thể.
Đến từng hộ gia đình những người mà nghiện rượu bia thì để nắm tình hình, xác minh nắm tình hình và lập danh sách.
Lúc đấy thì chúng ta mới đưa danh sách vào trong cái mô hình quản lý giáo dục giúp đỡ người mắc bệnh tâm thần.
Riêng đối với các đối tượng uống rượu bia thì bất kể lúc nào sau khi uống rượu bia.
Thì các đối tượng đều cũng có thể có những hành vi mà gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Vì vậy lực lượng công an luôn hướng tới cái đối tượng này.
Qua khảo sát, công an huyện Cao Phong đã lên danh sách gần 160 trường hợp có biểu hiện tâm thần đưa vào quản lý giáo dục.
Trong đó chủ yếu là các đối tượng nghiện rượu bia dẫn.
Đến loạn thần với tổng số 80 trường hợp. Các trường hợp này đều đã được lực lượng công an xã tiến hành gọi hỏi, răn đe, tuyên truyền, phổ biến, giáo dục.
Hoặc lập hồ sơ đề nghị xử lý theo quy định.
Do đó, vài năm trở lại đây, trên địa bàn huyện không xuất hiện những vụ phạm tội.
Vi phạm pháp luật do người nghiện rượu bia có biểu hiện bệnh tâm thần gây ra.
Điều đó đã góp phần không nhỏ đến công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn toàn huyện.